Đoàn công tác Trung ương do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn đã đi kiểm tra thực địa.
Và làm việc với Ban Chỉ huy Tiền Phương đặt tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về công tác tìm kiếm 30 người mất tích liên quan đến thủy điện Rào Trăng Ba.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã gửi lời chia sẻ sâu sắc.
Đối với vụ sạt lở núi nghiêm trọng tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Trước tình trạng có khoảng 30 người gồm công nhân thi công thủy điện cùng đoàn công tác của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và quân khu 4 vào tiếp cận hiện trường đang bị mất tích, Phó Thủ tướng chỉ đạo huy động Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Đang thi công gần đó, hỗ trợ mở đường vào tiếp cận hiện trường, tổ chức cứu hộ cứu nạn.

Cách khoảng gần 3 km là đến vị trí sạt lở đất đai tại trạm kiểm lâm số 7 thuộc tiểu khu 67.
nơi cán bộ đoàn công tác đi vào hiện trường hiện đang mất tích.
Cách 10 km đến vị trí những công nhân nhà máy thủy điện mất tích.